Để nhanh chóng trả lại cảnh quan môi trường và ổn định cuộc sống cho người dân sau cơn bão số 13.
Sáng nay, các lực lượng tại chỗ trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã cùng bà con nhân dân dọn vệ sinh môi trường.
Và khắc phục thiệt hại do bão gây ra.
Ban chỉ huy quân sự thành phố Huế đã huy động cán bộ chiến sĩ, cơ quan và lực lượng dân quân 27 phường.
Phối hợp với bà con nhân dân các địa phương tổng dọn vệ sinh môi trường, thu dọn cây cối ngã đổ.
Trên các tuyến đường, trường học, công viên, các điểm công cộng trên địa bàn, sửa chữa nhà bị tốc mái.
Ngoài ra, Ban Chỉ huy quân sự tp Huế yêu cầu Ban Chỉ huy quân sự 27 phường cử lực lượng khuyến cáo.
Hướng dẫn người dân trong các hoạt động, nhất là việc đi lại khi có mưa lũ, bố trí lực lượng kiểm soát.
Hướng dẫn giao thông, đặc biệt là tại các khu vực thường xuyên ngập sâu, chảy xiết.